Trường thi công đường nối Phạm Văn Đồng đến khu công nghiệp Nam Thăng Long, quận Bắc Từ Liêm. Lực lượng chức năng đã có mặt phong tỏa, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân. Nạn nhân được xác định sinh năm 2001, quê huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa, hiện đang là sinh viên. Trước đó vào ngày 27 tháng 9, trên nhiều diễn đàn mạng cũng đã đăng tải thông tin tìm kiếm nam tài xế này.
Đang ngồi uống nước, nam thanh niên bị bốn đối tượng đi xe ô tô đến đuổi chém.
Sự việc xảy ra trên địa bàn xã Ngọc Sơn, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Hiện công an huyện Hiệp Hòa đang tiến hành điều tra truy bắt để xử lý các đối tượng theo quy định.
Theo thông tin có được, vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 9, nam thanh niên sinh năm một nghìn chín.
chú huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đang ngồi uống nước tại một quán nước ở thôn Đức Nghiêm, xã Ngọc Sơn, huyện Hiệp Hòa.
Thì bất ngờ bị bốn đối tượng đi xe ô tô đến cầm dao và xông vào chém nhiều nhát vào đầu và tay.
Khiến nạn nhân bất tỉnh tại chỗ.
Sau khi gây án xong, bốn đối tượng đã nhanh chóng lên xe ô tô rời khỏi hiện trường.
Ngay sau đó, nạn nhân đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Trên đầu và người có nhiều vết thương nặng, chảy nhiều máu.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Hảo, Nguyễn Đức Trường cùng chú tỉnh Nghệ An và Võ Xuân Tuyền, chú tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 9, tổ tuần tra của công an phường Thọ Quang nhận được tin báo.
Về vụ việc bắt giữ người trái phép trước cổng chùa Linh Ứng, quận Sơn Trà.
Nên đã điều động lực lượng đến hiện trường.
Sau một giờ đồng hồ tích cực truy tìm đã phát hiện một xe bán tải cùng ba đối tượng kể trên.
Nên đã mời về cơ quan công an làm việc.
Được biết lý do anh Nguyễn Hữu Phú, chú tỉnh Hà Tĩnh có quan hệ làm ăn với Hảo.
Nhưng trốn tránh, không trả tiền nên Hảo đã nhờ cả nhóm dụ Phú lên khu vực chùa Linh Ứng để hỏi rõ.
Tại đây thì anh Phú phản ứng nên hai bên đã xảy ra xô xát và anh Phú bị đưa lên xe ô tô.
Buộc phải viết giấy trả hết số tiền 150 triệu đồng cho Hào. Trên đường trả anh Phú về thì cả nhóm đã bị lực lượng công an phát hiện. Thưa quý vị, các đối tượng hoạt động.

Vay phải thế chấp sổ bảo hiểm xã hội hoặc là thẻ rút tiền ATM và phải cung cấp mật khẩu cho chúng chủ động rút tiền.
Để phòng ngừa hậu quả xấu có thể xảy ra xung quanh hành vi này.
Công an huyện Xuân Lộc đã vào cuộc điều tra, xác minh nhằm xử lý theo pháp luật.
Khoảng 12 h ngày 26 tháng 9 năm 2019, ba đối tượng đang có hành vi dùng thẻ ATM rút tiền.
Để trừ nợ của một số công nhân trên địa bàn đã bị lực lượng chức năng phát hiện, tạm giữ.
Gồm Nguyễn Hoài Nam, Nguyễn Hoài Như Hoàng, em ruột Nam.
Và Nguyễn Văn Rim đều thường trú huyện Xuân Lộc.
Qua điều tra ban đầu, Nam và Rim khai trong thời gian làm công nhân tại khu công nghiệp huyện Xuân Lộc.
Biết nhiều công nhân có nhu cầu vay tiền để tiêu xài cá nhân.
Do vậy, từ năm 2016 đến nay, cả hai đã lấy tiền của cá nhân và gia đình khoảng 2 tỷ đồng.
Cho hơn 200 công nhân trong khu công nghiệp Xuân Lộc vay, lấy lãi từ 4 đến 6% một tháng.
Tổng tiền lãi thu lợi hàng tháng khoảng 50 triệu đồng.
Phải nói rằng là với cái tội phạm này.
Cũng rất khó phát hiện và trong công tác xử lý điều tra căn cứ vào luật.
Chúng tôi cũng gặp một số cái khó khăn nhất định về quy định về cái lãi suất của ngân hàng.
Và số đối tượng này cho vay nó phải trên gấp 20 lần đối với lãi suất của ngân hàng.
Mới xử lý được hình sự.
Nhưng để là điều tra mở rộng.
Thì chúng tôi đã bắt ba đối tượng.
Cho là công nhân vay tiền trong đó với số tiền vốn vay trên 2 tỷ.
Thu lợi bất chính hàng tháng trung bình là từ 50 triệu đồng.
Thì hiện nay là tiếp tục là để điều tra khai thác.
Người có nhu cầu vay trực tiếp đến nhà Nam hoặc Rim.
Thỏa thuận và làm hợp đồng với số tiền thấp nhất là 2 triệu đồng.
Cao nhất khoảng 60 triệu đồng, tùy vào mức lương của người vay.
Theo thỏa thuận, người vay phải thế chấp thẻ tín dụng ATM.
Đồng thời cung cấp mật khẩu thẻ để các đối tượng rút tiền.
Đến ngày mùng 10 hoặc ngày 25 hàng tháng.
Khi các công ty trả lương công nhân.
Nam và Rim trực tiếp cầm thẻ ATM của người vay.
Đến các trụ ATM của ngân hàng tại khu công nghiệp Xuân Lộc rút tiền.
Lúc đầu này kia thì người ta nói làm công ty này kia.
Cái thẻ này kia người ta để.

Còn ví dụ như chị có tiền gốc là.
Chị trả tiền gốc cho em, chị lấy thẻ về.
Mà không có thì cứ để đó chị đóng lời cho em.
Hoặc là anh chị đóng lời cho em gì đó.
Ngoài ra, Nguyễn Hoài Nam còn thuê em trai là Nguyễn Hoài Như Hoàng.
Cùng đến các trụ ATM để rút tiền của người vay.
Mỗi lần đi rút tiền, Nam trả công cho Hoàng từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Sau khi rút tiền, các đối tượng sẽ trừ đi lãi và gốc.
Nếu người vay trả hết tiền gốc và lãi sẽ được nhận lại thẻ ATM.
Nếu chỉ trả lãi mà không trả tiền gốc thì các đối tượng sẽ tiếp tục giữ lại thẻ.
Chỉ trả cho người vay số tiền lương còn dư sau khi đã trừ tiền lãi.
Ngoài ra, quá trình cho vay, các đối tượng còn yêu cầu người vay thế chấp sổ bảo hiểm xã hội.
Và làm hợp đồng cho vay tiền với lãi suất thấp hơn thực tế.
Nhằm hợp thức hóa hình thức vay cũng như che giấu hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình khám xét chỗ ở của các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc.
Đã phát hiện tạm giữ 260 thẻ tín dụng, hơn 200 triệu đồng, 121 hợp đồng vay tiền.
Sổ bảo hiểm xã hội và 4 điện thoại di động các loại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng trên.
Để phục vụ công tác điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản tại Bắc Kạn và An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn vừa bắt giữ đối tượng.
Bế Minh Chiến, 28 tuổi, trú tại huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 24 tháng 9, nhận tin báo của anh Phạm Văn Quý, chú tại phường Phùng Chí Kiên.
Thành phố Bắc Kạn về việc bị mất trộm chiếc xe máy tại trước cửa quán phở của gia đình.
Tại cơ quan công an, Chiến đã khai nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Còn tăng vật là chiếc xe máy Chiến đã đem đi tiêu thụ tại Thái Nguyên.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Văn Lực, chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào khoảng 11 h ngày 13 tháng 9 năm 2019, Lực đi đến khu vực ấp An Thái, xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới.
Tìm nhà bạn để hỏi mượn tiền nhưng không gặp.
Lúc này, Lực thấy xe máy của anh Lưu Văn Trải, chú tại địa phương, đang dựng bên đường không có người trông coi nên đã lấy trộm.
Khi Lực chạy được khoảng 1 km thì bị người dân phát hiện truy đuổi và đã bắt giữ giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Lực đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Được biết, Trần Văn Lực là đối tượng nghiện ma túy.
Cũng liên quan đến tình hình tội phạm trộm cắp tài sản, liên tục từ tháng 7 tới nay, Công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Tiếp nhận nhiều đơn trình báo của người dân về việc bị kẻ gian bẻ khóa đột nhập vào nhà lấy trộm nhiều tài sản có giá trị.
Khiến bà con vô cùng bức xúc. Qua điều tra đến nay, cơ quan công an đã bắt được đối tượng gây án là một tên trộm chuyên nghiệp.
Từng có 3 tiền án về tội gây dối trật tự công cộng và trộm cắp tài sản.
Đây là những hình ảnh được camera của một kho ga không người trên đường mùng 3 tháng 2, phường Ngã Bảy, thị xã Ngã Bảy.
Ghi lại vào lúc gần 20 giờ ngày 10 tháng 9 vừa qua. Sau khi mở được cửa rào, đối tượng nhanh chóng cắt cầu dao đèn trong sân.
Phá cửa kho rồi bỏ đi. Đến gần sáng hôm sau, tên trộm quay lại.
Đột nhập vào trong kho, lục lọi, lấy đi ba chiếc bếp ga mới và một máy rửa xe.
Mà bữa đêm nó mưa dữ lắm rồi cái wifi của mình nó không được rõ hung nữa.
Nó mờ mờ mờ mờ à, rồi tôi thấy vậy thôi tôi cũng không để ý với phần nữa, mình cũng chủ quan.
Mình nghĩ là nó vô là camera sẽ quay là hết. Nhưng mà tới chừng ra rồi sáng sớm mình mới.
Hai bên vách này người ta mới la làng lên mình mới hay được.
Tiếp đó khoảng gần 3 tuần sau.
Trộm tiếp tục đột nhập vào nhà một người dân trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc ấp Xẻo Vong.
Xã Hiệp Lợi, thị xã Ngã Bảy lấy mất một chiếc xe.
Chủ nhà cho biết trộm đã lục lấy chìa khóa xe để trong buồng ngủ.
Ngay sát vách nhà cha mẹ ruột của anh.
Trước sự liều lĩnh của đối tượng, công an thị xã Ngã Bảy đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Và bắt được đối tượng gây án là Trần Võ Quốc Tuấn, sinh năm 1985, trú tại thành phố Cần Thơ.
Đối tượng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Mới ra tù đầu năm 2019.
Trong thời gian từ đầu tháng 7 năm 2019 đến khi bị bắt, đối tượng đã thực hiện 8 vụ trộm cắp.
Lấy được 4 xe máy, 2 laptop, 3 bếp ga, một máy rửa xe và nhiều tài sản có giá trị.
trong thời gian từ đầu tháng bảy năm hai nghìn mười chín đến khi đối tượng đã trở lại thành phố cần thơ

trong thời gian từ đầu tháng bảy năm hai nghìn mười chín đến khi bị bắt đối tượng đã thực hiện tám vụ trộm cắp

Chúng ta dễ dàng cho việc là theo dõi giám sát, đồng thời phải gắn chuông cảnh báo. Đặc biệt các cái tài sản trong nhà như là xe gắn máy thì chúng ta không nên gắn chìa khóa sẵn vào ổ cắm mà để chìa khóa nơi đối tượng khó phát hiện.
Ngay sau khi bắt giữ Trần Võ Quốc Tuấn, công an thị xã Ngã Bảy khám xét nơi trọ của đối tượng, thu được nhiều công cụ gây án.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng thu hồi được nhiều tài sản mà Tuấn đã trộm được như laptop, xe mô tô và nhiều vật dụng khác.
Vậy ai từng là nạn nhân hoặc có thông tin về Trần Võ Quốc Tuấn thì liên hệ với đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang để giải quyết theo quy định của pháp luật. Sao cái trước chiều nó khác gì là chạy? Kính chào quý vị và các bạn đang theo.
Dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội gây rối trật tự công cộng. Đối tượng Mai Văn Thi sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Chánh Thắng, xã Cát Thành, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Đối tượng Đặng Trần Anh Tuấn sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Hy, xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Và đối tượng Nguyễn Hoàng Nhật, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 14, khu vực 3, phường Thị Nại, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản.

Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.